Mở đầu bản tin là một thông tin đáng chú ý về một vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại Tuyên Quang.
Sang nhà trọ để thăm vợ nhưng lại bắt gặp vợ mình có quan hệ tình cảm với người khác.
Trần Văn Lượng đã ra tay sát hại khiến cả hai nạn nhân tử vong.
Xác nhận thông tin, đại diện công an tỉnh Tuyên Quang cho biết văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án mạng xảy ra tại xã Nam Sơn, huyện Sơn Dương.
Ban đầu xác định do mâu thuẫn tình cảm, vào tối ngày 20 tháng 3, Trần Văn Lượng, 34 tuổi, xông vào nhà trọ tại thôn Bình Man, xã Sơn Nam.
Chém chết vợ và tình nhân của vợ. Sau khi gây án, Lượng không bỏ trốn mà ở lại hiện trường.
Cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ đối tượng, đưa về trụ sở để làm việc.
Lợi dụng đêm tối và địa hình hiểm trở để vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tuy nhiên, hành vi vi phạm của đối tượng đã bị công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La phát hiện.
Và trong quá trình bị bắt giữ, đối tượng đã chống trả quyết liệt, làm hai chiến sĩ công an bị thương.
Cụ thể vào hồi 21 h ngày 20 tháng 3 tại bản Tả Phảnh, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mộc Châu phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Thảo A Chư, chú xã Tân Lập, huyện Mộc Châu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ là hơn 2.300 viên ma túy tổng hợp có khối lượng trên 220 gram.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vừa phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện điểm tập kết mua bán bình khí cười N2O trên địa bàn với số lượng lớn.
Trước đó qua công tác trinh sát, đội cảnh sát kinh tế công an quận Cầu Giấy phát hiện tại khu vực các quán ăn ở A10 Nam Trung Yên, phường Yên Hòa, Cầu Giấy.
Có biểu hiện hoạt động tổ chức ăn uống sử dụng bóng cười trái phép. Sau thời gian thu thập tài liệu và củng cố chứng cứ, lực lượng công an đã xác định đối tượng chưa.
Cung cấp khí N2O cho khách đến ăn uống tại các nhà hàng ở khu vực trên là Nguyễn Văn Tính, quê Phú Thọ.
Vào khoảng 16 h ngày 19 tháng 3, tổ công tác đội cảnh sát kinh tế công an quận Cầu Giấy phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội kiểm tra kho chứa hàng hóa.
Tại khu đất dự án đường 50 m cuối đường Dương Đình Nghệ, phường Yên Hòa, phát hiện trong kho có trên 160 bình khí N2O các loại.
Làm việc với cơ quan chức năng, Tính đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và khai nhận số bình khí N2O trên.
Được đối tượng mua trôi nổi trên thị trường với giá từ 300 đến 500 nghìn đồng một bình. Sau đó Tính đã vận chuyển về tập kết tại kho rồi bán cho khách để kiếm lời.
Với giá từ 500 đến 700 nghìn đồng một bình.
Liên quan đến một nhóm thanh niên mang theo hung khí gây hỗn chiến trong đêm, Công an quận Hà Nội, Hà Đông, Hà Nội đã cho biết là đã tiến hành tạm giữ hình sự.
Tám đối tượng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng, trước đó vào khoảng 22 h ngày 19 tháng 3, xuất phát từ mâu thuẫn giữa hai nhóm thanh niên.
Nên các đối tượng thuộc hai nhóm này đã hẹn nhau để trả thù. Hai nhóm này có khoảng gần 40 thanh niên đi trên nhiều xe máy.
Cầm theo hung khí hò hét đuổi nhau từ khu vực Ba La, Lê Trọng Tấn, Tố Hữu đến khu vực cầu vượt Yên Nghĩa, khu đô thị Yên Nghĩa.
Phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông thì hai nhóm chạm chán nhau lao vào ẩu đả khiến một đối tượng bị thương tại chỗ.
Nhóm thanh niên này được xác định có độ tuổi từ 14 đến 22.
Nhận được tin báo, công an quận Hà Đông đã nhanh chóng triển khai lực lượng vây bắt các đối tượng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Lực lượng công an cũng vừa bắt giữ các nhóm thanh thiếu niên có sử dụng hung khí gây rối trật tự công cộng. Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Công an thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên vừa kịp thời ngăn chặn và làm rõ danh tính hai nhóm thanh niên có hành vi sử dụng hung khí.
Như dao kiếm, tuyếp sắt và nhiều vỏ chai lọ thủy tinh chuẩn bị hỗn chiến.
Tiến hành truy xét, bước đầu công an thành phố Sông Công xác định mỗi nhóm có 6 đối tượng độ tuổi từ 16 đến 22.
Do Ma Thị Thu Uyên sinh năm 2005, trú tại xã Phú Lạc, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Và Nguyễn Hữu Anh, sinh năm 2002, trú tại phường Lương Sơn, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên cầm đầu.
Cơ quan công an đang làm rõ để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Cũng đã kịp thời ngăn chặn một nhóm thanh thiếu niên có biểu hiện gây dối trật tự công cộng.
Tại một khu đô thị ở phường Hà Khánh, thành phố Hạ Long.
Tiến hành kiểm tra đối với 14 thanh thiếu niên, tổ công tác thu giữ 9 phương tiện và một dao phóng lợn gắn tuyếp sắt.
Tổ công tác đã bàn giao vụ việc cho đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hạ Long để xử lý theo quy định.
Như chúng tôi đã thông tin ở phần đầu của chương trình, tại khu đô thị trên địa bàn phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu công an thành phố vừa phát hiện.
Đối tượng Trần Văn Mạnh, chú thành phố Hải Phòng, đang giao một thùng cắt tông chứa 500 hộp thuốc cho một người phụ nữ có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện bên trong có 500 hộp thuốc tân dược.
Trên các bao bì vỏ hộp thuốc đều ghi chữ nước ngoài, không có tem nhập khẩu, hướng dẫn sử dụng bằng tiếng nước ngoài.
Sau khi khám xét tại các địa điểm cất xấu của đối tượng Trần Văn Mạnh.
Lực lượng công an đã tiếp tục thu giữ hơn 4.500 hộp thuốc tân dược các loại nhãn hiệu đều ghi chữ nước ngoài.
Với hơn 5 hộp thuốc các loại có giá trị hơn 5 tỷ đồng.
Đây là số lượng thuốc lớn và giá trị nhất bị lực lượng công an bắt giữ trên địa bàn trong thời gian qua.
Tiếp tục đấu tranh xác định, cơ quan công an xác định Mạnh là đối tượng nằm trong ổ nhóm chuyên nghiệp.
Nhập hàng từ nước ngoài về không qua trung gian, hoạt động hết sức tinh vi xảo quyệt để qua mắt lực lượng chức năng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Ba Bể tỉnh Bắc Cạn cũng vừa phát hiện và thu giữ hơn 5.200 bộ kit xét nghiệm nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc.
Vào ngày 20 tháng 3 tại thôn Bản Mới, xã Hà Hiệu, huyện Ba Bể, tổ tuần tra kiểm soát thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Ba Bể.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 30A 50697 lưu thông theo hướng Nguyên Bình, Nà Phặc có dấu hiệu nghi vấn.
Kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng đã phát hiện 7 thùng cắt tông.
Có trên 5.200 bộ kit xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là Nguyễn Hữu Duyên, chú huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã không xuất trình được hóa đơn, giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Và cho biết số kit xét nghiệm nhanh covid mười chín được trở từ Cao Bằng về Bắc Ninh.
Tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao cho đội quản lý thị trường số 5 huyện Ba Bể để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dù chưa được cấp có thẩm quyền cấp phép nhưng một doanh nghiệp đã ngang nhiên san gạt hơn 20 hectare đất rừng sản xuất.
Câu chuyện tưởng thật như đùa này lại xảy ra tại dự án khu chăn nuôi lợn giống và thương phẩm ứng dụng công nghệ cao Dabaco.
Tại xã Quế Hạ, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Điều đáng nói là dự án này đã vấp phải sự phản đối của nhiều hộ dân sinh sống quanh đây.
Bởi trên địa bàn hiện đã có 5 trang trại nuôi lợn quy mô lớn, làm ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường sống của người dân.
Tôi đang đứng trên diện tích hơn 20 hectare đất rừng sản xuất và đất nông nghiệp của bà con.
Đã bị một doanh nghiệp tự ý san gạt khi chưa có phép.
Và điều này thì đã làm dấy lên một cái lo ngại về trách nhiệm cũng như là công tác quản lý của chính quyền địa phương.
Khi để một sai phạm rất lớn như này xảy ra.
Dự án khu chăn nuôi lợn giống và lợn thương phẩm ứng dụng công nghệ cao của công ty cổ phần tập đoàn Dabaco.
Thực hiện trên diện tích 45,37 ha.
Với số vốn đầu tư gần 612 tỷ đồng.
Theo phản ánh của người dân địa phương, từ tháng 8 năm 2020.
Chủ đầu tư có họp dân xin ý kiến để làm dự án, nhưng chỉ có 40 trên 146 hộ đồng ý.
Thì trước rồi nó vào mua nó cũng bảo là làm trang trại lợn rồi. Mà dân chúng tôi là không cho, không đồng ý.
Để làm dân chúng tôi thải ở đây thì dân chúng tôi uống nước ở đâu?
Vào thì coi như là đất đai mua gom từng hộ dân thôi, còn chả có ý kiến gì về dân, chả họp hành gì cả.
Dân là chẳng 100% thì dân làng này là không cho làm rồi, 100% là như thế.
Dù mới chỉ dừng lại ở việc mua gom trong dân, chưa được chính quyền địa phương cho phép chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Nhưng công ty cổ phần tập đoàn Dabaco đã xẻ thịt đất rừng để tạo mặt bằng làm dự án trang trại chăn nuôi lợn.
Khiến nhiều quả đồi rộng lớn bị san phẳng.
Kèm theo đó là diện tích cây rừng bị đốn hạ.
Trước khi vào họ cũng cam kết là bảo đảm tốt, còn sau thì cái thực hiện được hay không thì doanh nghiệp.
Thì tôi thấy là một số doanh nghiệp là khó thực hiện được.
Đối với doanh nghiệp vào mà thực hiện cái vấn đề mà chưa được cấp có thẩm quyền cho phép.
Thì cái này đối với doanh nghiệp thì là một cái ảnh hưởng cũng rất lớn.
Vào thực hiện dự án mà công tác để là dân vận với bà con nhân dân là chưa có.
thế nên để dẫn đến tình trạng bà con dân là chưa có
Bà con dân là có cái ý kiến.
Cũng theo vị đại diện của Ủy ban nhân dân xã Cối Hạ.
Trong quá trình Dabaco san lấp đất rừng, xã đã nhiều lần phát hiện.
Và dù đã lập biên bản yêu cầu dừng hành vi vi phạm.
Nhưng doanh nghiệp này vẫn nhiều lần tiếp tục san gạt.
Khiến cấp xã phải cầu cứu lên chính quyền cấp huyện.
Thưa quý vị, việc gần 21 hecta đất rừng sản xuất của người dân xóm Lựng, xã Quế Hạ, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Bị công ty cổ phần tập đoàn Abaco thu mua trong dân.
Rồi ngang nhiên san lấp khi chưa được chính quyền địa phương cấp phép đã khiến dư luận đặt câu hỏi.
Lý do tại sao doanh nghiệp xẻ thịt đất rừng tới gần 21 hectare thì chính quyền mới phát hiện.
Và ai sẽ chịu trách nhiệm khi để xảy ra sự việc nghiêm trọng này?
Có hay không việc buông lỏng quản lý, thậm chí là bao che cho sai phạm?
Khi mà công ty cổ phần tập đoàn Dabaco có thể thực hiện hành vi vi phạm.
Được ví như là con voi chui lọt lỗ kim.
Làm việc với Ủy ban nhân dân huyện Kim Bôi.
Ông Lê Đức Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Cho rằng chính quyền địa phương đã có sự vào cuộc kịp thời trước sai phạm của tập đoàn Dabaco.
Chúng tôi là đối với cấp huyện là khi nắm được thông tin của người dân là chúng tôi đã kịp thời xử lý ngay.
Yêu cầu và thành lập đoàn ngay hôm đấy là thành lập đoàn kiểm tra và xử lý luôn.
Yêu cầu đình chỉ và sau đó là ban hành quyết định xử lý hành chính luôn.
Còn đây là diện tích đất đã bị tập đoàn Dabaco san gạt trái phép.
Để san gạt được gần 21 hectare đất rừng này.
Có lẽ tập đoàn Dabaco không thể thực hiện trong ngày 1.
Lý do nào mà doanh nghiệp đưa máy móc, nhân công vào san gạt rầm rộ trong một thời gian dài?
Chính quyền địa phương lại không biết hoặc không ngăn cản được.
Trước những câu hỏi này thì đây là câu trả lời của vị Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Tổng cái diện tích của dự án thì 44 hectare.
Trong đó thì tập đoàn Dabaco vi phạm thì khoảng độ trên 20 h.
Đối với cái nội dung vi phạm này, chúng tôi đánh giá là tập đoàn Dabaco chưa nghiêm túc từ huyện đến xã.
Tỉnh tạo điều kiện.
Đây cũng là một cái vấn đề mà cũng là ảnh hưởng đến cái uy tín của tập đoàn trong quá trình đầu tư dự án. Dù Ủy ban.
Nhân dân huyện Kim Bôi đã có quyết định xử phạt hành chính số tiền 50 triệu đồng với những sai phạm của Dabaco.
Và bắt dừng các hoạt động san gạt.
Thì câu hỏi tiếp theo mà dư luận quan tâm là dự án này sẽ tiếp tục được triển khai như thế nào?
Đây là quan điểm của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hòa Bình.
Hiện nay là dự án chưa được cấp có thẩm quyền phê duyệt về chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Như là giao đất và cho thuê đất.
Tuy nhiên là dự án cũng đã tiến hành san lấp một phần diện tích khá là lớn.
còn đối với sở tài nguyên môi trường thì hiện nay chúng tôi cũng đang tiếp nhận hồ sơ
Để thực hiện việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất và tiến hành giao đất cho thuê đất.
Có hay không việc chính quyền địa phương buông lỏng quản lý để doanh nghiệp ngang nhiên?
Xẻ thịt 21 hecta đất rừng rồi xử phạt hành chính và cho tồn tại.
Những biện pháp xử lý thiếu tính răn đe liệu có tạo tiền lệ cho sai phạm kiểu này xảy ra?
Ở những dự án khác.
Đây là câu hỏi còn bỏ ngỏ.
Cho đến nay, vẫn chưa có văn bản nào đề cập đến việc xem xét trách nhiệm của cán bộ.
Lãnh đạo chính quyền địa phương khi để doanh nghiệp coi thường pháp luật.
Ngang nhiên san gạt 21 hecta đất rừng này.
Các vị nhận lương từ ngân sách nhà nước để làm việc đó thì các vị phải làm.
Nếu thiếu nhân lực, thiếu thiết bị khoa học hay là thiếu công cụ thì có còn hoàn toàn có quyền đề xuất.
Và bài học nhãn tiền liên quan đến đất đối với trong vài.
Năm gần đây các bạn đều thấy chính quyền ở đâu đó sẽ bị thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hay là gì? Đang cố ý làm trái.
Tất cả những quy định, những điều khoản trong luật mang tính quét như vậy.
Sẽ vơ hết tất cả vào để xử lý các bạn.
Luật pháp trao cho cái trách nhiệm cao nhất của Ủy ban nhân dân cấp cơ sở.
Là phát hiện các cái trường hợp mà vi phạm pháp luật đất đai trên địa bàn.
Do mình quản lý.
Anh phải phát hiện ngay.
Và một trong những cái nguyên tắc cơ bản giải quyết những cái vi phạm pháp luật.
Là phải ngăn chặn ngay từ hành vi đầu tiên vi phạm pháp luật.
Thượng tôn pháp luật là nghĩa vụ và trách nhiệm của những doanh nghiệp làm ăn kinh doanh chân chính.
Những vi phạm của Dabaco tại dự án ở Kim Bôi, Hòa Bình.
Đang dấy lên những lo ngại cho người dân địa phương về lợi ích thực sự.
Mà dự án này đã hứa hẹn sẽ mang lại trong tương lai.
Một thông tin đáng chú ý bắt đầu từ chiều nay.
Liên Bộ Công Thương Tài chính đã giảm giá xăng dầu sau khi tăng 7 kỳ liên tiếp.
Kể từ đầu tháng 12 năm 2021.
Theo đó, giá xăng RON 95 giảm 630 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 giảm 650 đồng một lít so với giá bán hiện hành.
Sau khi điều chỉnh, mức giá bán lẻ tối đa với xăng RON 95 không cao hơn 29.190 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 28.330 đồng một lít.
Giá dầu cũng đồng loạt giảm sâu trong kỳ điều chỉnh hôm nay.
Cụ thể, giá dầu diesel đã giảm 1.630 đồng một lít xuống mức là 23.630 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 1.670 đồng một lít xuống mức là 22.240 đồng một lít.
Vừa rồi là một số tin tức chúng tôi mới cập nhật.
Tiếp theo mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng chú ý trong nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, hơn 2.000 xe bus chạy các tuyến đường nội đô thành phố đã được trang bị camera giám sát.
Sắp tới là Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ triển khai gắn camera trên toàn hệ thống xe bus.
Để giám sát an ninh trực tự và hành vi quấy rối tình dục trên xe.
Và đó là thông tin được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đưa ra tại buổi họp báo vào chiều nay.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Hiện hầu hết các bến bãi, nhà chờ xe buýt và bản thông tin điện tử tại nhà đều có camera giám sát.
Bên cạnh đó, thành phố đã gắn camera và hệ thống GPRS giám sát trên 2.000 xe buýt chạy các tuyến nội đô.
Và dự kiến sẽ trang bị cho toàn bộ hệ thống xe buýt.
Mỗi xe có 4 camera, một cam giám sát an toàn giao thông.
Một cam giám sát lái xe và hai cam gắn ở đầu và cuối xe để giám sát an ninh trật tự trên xe.
Ngoài ra, cơ quan này cũng thường xuyên tổ chức tập huấn phòng chống quấy rối tình dục cho tài xế và phụ xe buýt.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm khuyến khích hành khách tố giác ngay khi xảy ra vụ việc.
Các kênh phản ánh gồm tổng đài 1022 hoặc báo với tài xế để kịp thời trích xuất camera thu thập chứng cứ.
Ngoài ra, trên xe buýt hiện đều có dán số điện thoại 0981 860202 để trình báo về an ninh trật tự và quấy rối trên xe.
Trước đó, cơ quan này đã có quy chế phối hợp với công an thành phố về xử lý mất an ninh quấy rối tình dục trên xe buýt.
Kính thưa quý vị, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức các đoàn tái giám sát.
Việc thực hiện công tác phòng chống dịch và các chính sách hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Từ ngày 25 tháng 3 đến ngày 10 tháng 4.
Kế hoạch tái giám sát này nhằm đánh giá kết quả, hiệu quả việc triển khai tổ chức thực hiện.
Cũng như những khó khăn vướng mắt khi thực hiện các nghị quyết 09 2021 gói hỗ trợ Covid-19 đợt 1.
Nghị quyết 12/2021, chính sách đặc thù hỗ trợ lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch Covid-19.
Và nghị quyết 97/2021 gói hỗ trợ Covid-19 đợt ba.
Theo thống kê, với riêng các gói hỗ trợ Covid-19 của thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
Đến nay đã có khoảng 9.400 tỷ đồng với khoảng 8,7 triệu lượt người thuộc diện được thụ hưởng.
Việc tái giám sát các gói hỗ trợ Covid-19 sẽ thực hiện với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế, Sở Tài chính, Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Qua các hoạt động như tổng hợp nghiên cứu, đánh giá các báo cáo của các sở ngành.
Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức về kết quả hiệu quả việc triển khai tổ chức.
Thực hiện các nghị quyết, tổ chức tái giám sát trực tiếp và tái giám sát gián tiếp.
Tổ chức thu thập thông tin, đóng góp ý kiến và báo cáo kết quả tái giám sát.
Theo kế hoạch, Ban văn hóa xã hội Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Sẽ tổ chức tái giám sát từ ngày 25 tháng 3 đến ngày 10 tháng bốn.
Trong nỗ lực chung của cả hệ thống chính trị, sự đổi mới sáng tạo của Hội đồng Nhân dân.
Đã góp phần quan trọng cùng cả nước thực hiện tốt nhiệm vụ kép.
Vừa phòng chống dịch Covid-19 hiệu quả, vừa phục hồi và phát triển kinh tế.
Và đây là phát biểu của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tại hội nghị tổng kết công tác.
Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố khu vực phía Nam năm 2021.
Và triển khai kế hoạch công tác năm 2022 diễn ra vào sáng nay.
Theo Chủ tịch Quốc hội, năm 2021 là một năm đặc biệt.
Năm đầu tiên triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Năm tổ chức rất thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và cũng là năm đặc biệt khó khăn do ảnh hưởng nặng nề của đại dịch Covid-19.
Tuy nhiên, Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố khu vực phía Nam.
Đã tiếp tục kế thừa truyền thống, kinh nghiệm, thể hiện được bản lĩnh.
Tinh thần trách nhiệm và khát khao cống hiến.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định.
Đang có một luồng gió mới trong hoạt động của Hội đồng Nhân dân với nhiều đổi mới.
Nhằm thích ứng linh hoạt với tình hình thực tiễn của từng địa phương.
Góp phần quan trọng cùng cả hệ thống chính trị thực hiện thành công mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa duy trì đà phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Tiêu biểu như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Long An.
Đặc biệt, tp hcm đã phấn đấu đạt tổng số thu ngân sách vượt dự toán.
Hơn 381.000 tỷ đồng, tương đương 104,56% dự toán, cao hơn cùng kỳ năm 2022.
Tôi lấy đơn cử là như thành phố Hồ Chí Minh thôi. Thì chiều qua đoàn công tác của chúng tôi đã có được cái cơ hội làm việc với ban thường vụ và lãnh đạo chủ chốt của thành phố Hồ Chí Minh cũng rất là phấn khởi. Với vai trò vị trí là một.

Về phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2022, Chủ tịch Quốc hội lưu ý nhiều vấn đề quan trọng.
Trong đó cần kịp thời ban hành nghị quyết để tổ chức thực hiện và giám sát tổ chức thực hiện.
Các nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ trong năm hai nghìn hai mươi.
nhất là chương trình phòng chống dịch covid mười chín giai đoạn hai nghìn hai mươi hai
Và chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội, các giải pháp tài chính tiền tệ trong 2 năm.
Hội đồng nhân dân các tỉnh, thành phố cần chú trọng việc thể chế hóa, cụ thể hóa các nghị quyết đặc thù của Quốc hội.
Đối với mô hình tổ chức chính quyền và cơ chế chính sách đặc thù cho một số tỉnh thành phố.
Cùng với đó, tiếp tục nghiên cứu đổi mới việc tổ chức hội nghị Hội đồng Nhân dân.
Để phù hợp với tổ chức chính quyền theo quy định của pháp luật.
Vì khối tỉnh có đặc thù riêng, khối thành phố có đặc thù riêng.
Kính thưa quý vị, trong bối cảnh nhiều mặt bằng tại thành phố Hồ Chí Minh đã thiết lập mặt bằng giá mới.
Và khiến cho nhiều người tiêu dùng phải tính toán cân nhắc nhiều hơn trong chi tiêu.
Sở Công Thương Tp Hcm đề nghị là các doanh nghiệp cũng như là nhà bán lẻ tạm thời là chưa tăng giá các mặt hàng.
Để bình ổn cũng như là chia sẻ khó khăn với người tiêu dùng.
Theo các tiểu thương ở chợ truyền thống, mặt hàng tăng giá nhiều nhất là rau củ quả từ Đà Lạt.
Do chi phí vận chuyển cao với mức tăng từ 10 đến 20 ngàn đồng một kg.
Nhưng ngay cả rau xanh nhập trực tiếp tại các huyện ngoại thành tp hcm cũng tăng giá đồng loạt.
Từ 5 đến 10 ngàn đồng một kg.
Không chỉ rau củ, mặt hàng thủy sản, thịt gia súc gia cầm cũng điều chỉnh tăng ít nhất 10.000 đồng một kg.
Mặc dù giá cả các mặt hàng tăng lên nhưng nhiều tiểu thương lại chẳng mặn mà.
Ế lắm, rất là ế.
Thay vì lúc trước, ví dụ mình ngày mình bán được khoảng 20 kg bông cải.
Hiện giờ bán khoảng 10 kg thôi, 5 kg thôi chứ không bán được nhiều.
Mình bán giá cao quá thì người ăn người ta cũng khổ.
Mà mình bán thấp quá thì nó cho mình không có thu nhập, mà không có lời.
Lúc trước chỉ bán được 60-70, giờ bán 20-30.
Chợ ế quá, tại vì không có tiền, tao làm không ra tiền lấy gì mà ăn.
Nhằm giảm gánh nặng cho người tiêu dùng và tháo gỡ khó khăn cho tiểu thương.
Hộ kinh doanh Sở Công Thương tp hcm.
Đã đề nghị các doanh nghiệp sản xuất, nhà bán lẻ.
Tạm thời chưa tăng giá các mặt hàng thiết yếu để giữ sức mua.
Đồng thời, sở sẽ đề xuất cơ chế hỗ trợ nhằm tạo điều kiện tốt hơn cho doanh nghiệp.
Trong hoạt động sản xuất, cùng gỡ bài toán về giá cả hàng hóa.
Chương trình bình ổn thị trường cũng có cái quy định.
Và các doanh nghiệp cũng đã tham gia, cũng đồng hành.
Trong đó là cam kết giữ cái giá ổn định đối với những mặt hàng thiết yếu.
Thí dụ như là trứng gia cầm, thịt gia súc, thịt gia cầm.
Trước những biến động về giá cả lẫn chuỗi cung cầu.
Các nhà bán lẻ dự báo sức mua trên thị trường tp hcm sẽ tiếp tục duy trì.
Ở mức thấp trong ngắn hạn.
Sở Công Thương tp hcm sẽ đẩy mạnh cung cấp thông tin đầy đủ đến người dân.
Về tình hình giá cả thị trường, các điểm bán hàng bình ổn để tạo tâm lý ổn định.
Cũng như xử lý kịp thời thông tin sai lệch gây tâm lý bất ổn cho người tiêu dùng.
Các nhà bán lẻ đã và đang lên kế hoạch cơ cấu lại nhóm ngành hàng với ưu tiên.
Tập trung vào những nhóm ngành hàng và hàng hóa tiêu dùng thiết yếu.
Đáp ứng được xu hướng tiêu dùng mới của người dân.
Không có giấy phép lái xe nhưng vẫn điều khiển phương tiện lưu thông trên đường.
Và hành vi này tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ra tai nạn giao thông.
Và trước tình hình này, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Tháp.
Đã mở đợt tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm về hành vi.
Người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Không có giấy phép lái xe, qua đó đã xử lý hàng trăm trường hợp vi phạm.

Chạy xuống liền á, nó vậy đó. Bị xử phạt lần này là mai mốt không có giao cho nó nữa. Người điều khiển phương tiện mà không có giấy phép lái xe thì đương.
Nhiên là người này là chưa có được đào tạo được những cái kiến thức cơ bản.
Về pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Thứ hai là chưa có qua những cái lớp sát hạch.
Và chưa có đủ những kỹ năng cơ bản để xử lý các tình huống.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Vì thế là khi gặp những cái tình huống trên đường.
Sẽ xử lý là không đúng quy định của pháp luật.
Cho nên là đó là tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất là cao.
Chỉ trong ngày đầu kiểm tra.
Gần 100 trường hợp bị ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp.
Phạt lỗi không có giấy phép lái xe.
Số khác thì lại giao xe cho người chưa đủ tuổi.
Điều khiển phương tiện phân khối lớn.
Điều này đồng nghĩa là đưa xe cho người hạn chế.
Về kỹ năng, kiến thức pháp luật về an toàn giao thông điều khiển.
tại nghị định số một trăm hai mươi ba
Mức phạt đối với hành vi là không có giấy phép lái xe.
Khi mà điều khiển phương tiện trên mô tô.
Là dưới 175 cm khối.
Thì mức phạt là từ 1 triệu đến 2 triệu đồng.
Tạm giữ phương tiện tối đa 7 ngày.
Còn về điều khiển phương tiện.
Mà trên 175 phân khối.
Hoặc là mô tô ba bánh.
Thì mức phạt là từ 4 triệu.
Đến 5 triệu đồng.
Tạm giữ xe tối đa 7 ngày.
Thời gian qua.
Thực hiện chuyên đề xử phạt hành vi.
Đối với người điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe.
Cảnh sát giao thông trên địa bàn toàn tỉnh Đồng Tháp.
Đã xử phạt hàng trăm trường hợp vi phạm.
Riêng phòng cảnh sát giao thông đã lập biên bản.
Hơn 30 trường hợp với tổng số tiền xử phạt.
Gần 50 triệu đồng.
Khi lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra.
Mà không có giấy phép lái xe.
Thì sẽ lập biên bản về hành vi.
Vi phạm là không có giấy phép lái xe.
Trong thời hạn hẹn đến giải quyết.
Nếu người vi phạm.
Xuất trình được giấy phép lái xe.
Thì lực lượng chúng tôi sẽ.
Theo quy định của pháp luật.
Sẽ chuyển từ cái hành vi.
Không có giấy phép lái xe.
Sang không mang theo giấy phép lái xe.
Mức trung bình là 150.000 đồng.
Điều khiển phương tiện.
Khi chưa có bằng lái là vi phạm pháp luật.
Hành vi này còn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Cho chính bản thân người cầm lái.
Và người cùng tham gia giao thông.
Để đảm bảo an toàn cho chính bản thân mình.
Và mọi người tham gia giao thông.
Góp phần kiềm chế kéo giảm tai nạn giao thông.
Mỗi người điều khiển xe mô tô.
Cần trang bị cho mình giấy phép lái xe theo quy định.
Đồng thời thường xuyên trao dồi kiến thức pháp luật.
Kỹ năng lái xe và tuân thủ các nguyên tắc.
Đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông. Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa có công điện số 04 gửi.
Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy và Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Trực thuộc Trung ương về việc đôn đốc.
Hoàn thiện thủ tục đầu tư.
Các dự án dự kiến bố trí kế hoạch đầu tư công.
Trung dài hạn giai đoạn.
Năm 2021 đến năm hai nghìn.
Và phương án phân bổ chi tiết.
Kế hoạch đầu tư công.
Bộ Kế hoạch Đầu tư cho biết.
Quốc hội đã thông qua tổng số vốn đầu tư.
Phát triển nguồn ngân sách nhà nước.
Kế hoạch năm 2022 là.
Hơn 526.105 tỷ đồng.
Thủ tướng đã giao kế hoạch.
Vốn ngân sách nhà nước.
Năm 2022 cho các bộ.
Cơ quan trung ương và địa phương.
Là hơn 518.105 tỷ đồng.
Còn lại chưa giao.
Tỷ đồng của các chương trình.
Mục tiêu quốc gia. Đến nay.
Số vốn các bộ, cơ quan trung ương.
Và địa phương chưa phân bổ còn khá lớn.
Là 94.493 tỷ đồng.
Bằng 18% kế hoạch.
Thủ tướng giao, trong đó nhiều bộ.
Cơ quan trung ương và địa phương.
Có số vốn chưa phân bổ còn lại cao.
Tập đoàn Công nghiệp Than.
Khoáng sản Việt Nam vừa có báo cáo.
Gửi Bộ Công Thương về việc cung ứng.
Than cho sản xuất điện.
Sau khi bộ này yêu cầu đảm bảo cung ứng.
Đủ cho các nhà máy nhiệt điện.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Cho rằng giá than cao kỷ lục.
Khiến chính doanh nghiệp này cũng.
Nhập khẩu khó nên việc cung ứng than.
Cho các nhà máy nhiệt điện khó đạt tiến độ.
Cụ thể là 3 tháng đầu.
Năm, Tập đoàn Công nghiệp Than.
Khoáng sản Việt Nam mới chỉ nhập được.

Sản lượng than phối trộn nhập khẩu.
Cấp cho các nhà máy điện quý I.
Khoảng 1,1 triệu tấn, bằng 7,8.
Kế hoạch năm, giảm khoảng 2.
bốn triệu tấn so với kế hoạch cấp than.
Phối trộn nhập khẩu quý i năm hai nghìn hai mươi.

Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam là.
Các đơn vị đã huy động than.
Tồn kho ra để chế biến pha trộn.
Than sản xuất trong nước giữa các vùng.
Khuyến khích các đơn vị đang có điều kiện.
Khai thác thuận lợi, tổ chức khai thác.
Với sản lượng tăng cao nhưng không.
Bù đắp được khối lượng than phối trộn.
Nhập khẩu bị thiếu, than tồn.
Hầu hết là than vùng Mạo Khê.
Uông Bí là các loại than không tiêu thụ.
Trực tiếp được cho các nhà máy điện.
Mà phải pha trộn với than nhập khẩu.
Vào các nguồn than trong nước khác.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản.
Gửi Ủy ban nhân dân 12 tỉnh thành phố.
Gồm Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Khánh Hòa, Cần Thơ, Hậu Giang.
Bạc Liêu, Kiên Giang và Cà Mau.
Yêu cầu về triển khai thực hiện dự án.
Xây dựng công trình đường bộ cao tốc.
Bắc Nam phía Đông giai đoạn từ.
Năm 2021 đến năm 2025.
Bộ Giao thông Vận tải đặc biệt.
Nhấn mạnh bất cập hiện nay là.
Tuyến cao tốc đang trong quá trình.
Chuẩn bị dự án nhưng đã xuất hiện.
Tình trạng người dân xây dựng cơi nới công trình.
Trồng cây trái phép, sử dụng đất.
Không đúng mục đích thuộc phạm vi dự án.
Cao tốc để trục lợi gây phức tạp.
Cho công tác giải phóng mặt bằng ảnh hưởng.
Đến tiến độ thực hiện dự án.
Trước thực trạng đó, các địa phương tăng cường.
Công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng.
Trên địa bàn tuyên truyền vận động người dân.
Ủng hộ chủ trương đầu tư xây dựng đường.
Cao tốc và chấp hành nghiêm các quy định.
Về xây dựng, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ chỉ đạo.
Các ban quản lý dự án bàn giao hồ sơ.
Khảo sát và hình ảnh hiện trạng.
Tại thời điểm khảo sát để các địa phương.
Làm căn cứ quản lý, thực hiện công tác.
Giải phóng mặt bằng.
Thưa quý vị, lạm phát kèm.
Theo giá nhiều mặt hàng, trong đó có giá.
Phân bón và thức ăn chăn nuôi tăng cao.
Chưa từng có đã khiến cho chi phí đầu vào.
Sản xuất tăng theo, gây nhiều.
Khó khăn cho người nông dân.
Và sau đây sẽ là phản ánh của.
Nhóm phóng viên kinh tế và tiêu dùng.
Tại thị xã Kinh Môn của tỉnh Hải Dương.
Vụ đông xuân năm nay, gia đình ông Tống Văn Tú.
Ở thôn An Bộ, xã Hiệp Hòa.
Thị xã Kinh Môn, cấy hơn 4 sào lúa.
Thời điểm này đang bước vào giai đoạn.
Chăm bón đợt một, khi các cửa hàng.
Vật tư nông nghiệp đều tăng giá bán.
Các loại phân bón có loại tăng đến 300.
Khiến ông Tú không khỏi.
Phân bón bây giờ thị trường.
Nó tăng nhiều quá cho nên là cái.
Mức độ chăm bón của bà con.
Cũng ảnh hưởng.
Đến cây trồng của cây lúa.
Cho nên là chúng tôi bây giờ những người nông dân này.
Mong làm sao nhà nước xem xét.
Và bình ổn cho bà con và giúp đỡ.
Bà con về để bà con chăm sóc cây lúa.
Cũng như các cái cây màu khác.
Từ đầu năm 2022 đến nay.
Giá phân bón tăng rất cao.
Như giá phân đạm tới
đồng một bao, phân tổng hợp.
NPK tăng từ 55 đồng.
Đến 160.000 đồng một bao.
Tùy từng chủng loại.
Theo các đơn vị kinh doanh vật tư nông nghiệp.
Tình trạng tăng giá phân bón hiện vẫn chưa.
Có điểm dừng. Nguyên nhân do ảnh hưởng.
Giá nguyên liệu trên thế giới tăng.
Cùng với đó, dịch Covid-19 và giá.
Xăng dầu tăng đã tác động đến chi phí.
Vận chuyển, lưu thông mặt hàng này.
Giữa các quốc gia đẩy giá bán tăng thêm.
Phân đạm thì nó tăng lên gấp.
Lần so với mọi năm.
Đấy là cái nhất, nó rất ảnh hưởng đến.
Việc chăm sóc.
Cho cây lúa và cây rau màu.
Thế thì qua đây thì.
Chúng tôi cũng hỗ trợ cho.
Bà con nông dân là bằng cách.
Bán phân trả chậm.
Phục vụ nhân dân chăm bón.
Cho cây rau màu và cây lúa.
Không chỉ với mặt hàng phân bón.
Thời điểm này, giá thức ăn chăn nuôi.
Cũng tăng mạnh khiến người nông dân.
Không khỏi lo lắng. Gia đình bà.
Trương Thị Trang ở thôn ngoại.
Xã Minh Hòa, thị xã Kinh Môn.
Đang chăn nuôi 16 con gà đẻ trứng.
Từ đầu năm đến nay, giá.
Mỗi bao cám cho gà đẻ tăng.
Tới 25.000 đồng một bao 25 kg.
Với mức tăng này.
Trang trại gà của gia đình bà phải.
Đội thêm chi phí mỗi tháng.
một trăm năm mươi triệu đồng tiền thức ăn
Nếu giá cám tiếp tục tăng thì sẽ.
Không có lãi, thậm chí là lỗ vốn.
Giá thức ăn nó tăng.
Liên tục tăng.
Gia đình chăn nuôi nó cũng.
Chi phí đầu vào thì nó lớn.
Đầu ra thì nó cũng không được ổn định cho lắm.
Thì chăn nuôi nó không có.
Lợi nhuận mấy.
Cũng mong sao các cấp các ngành.
Có bình ổn cái giá.
Thức ăn chăn nuôi sao cho nó.
Hợp lý cho bà con chăn nuôi.
Thì nó đỡ rủi ro.
Để ứng phó với giá vật tư.
Nông nghiệp tăng cao, ngành nông nghiệp.
Khuyến cáo người dân cần đẩy mạnh.
Áp dụng tiến bộ kỹ thuật trong canh tác.
Và xây dựng mô hình sử dụng phân bón.
Tiết kiệm, cân đối, hiệu quả.
Đối với chăn nuôi, cần tận dụng.
Các nguồn phụ phẩm nông nghiệp phối trộn.
Làm thức ăn để giảm thức ăn công nghiệp.
Công an thành phố Long Khánh.
Tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hàng trăm.
Bao đường cát loại 50 kg một bao.
Để điều tra xử lý theo quy định.
Của pháp luật.
Trước đó, công an thành phố Long Khánh.
Phát hiện hộ kinh doanh Bùi Thị Thanh Vân.
Ngụ tại phường Xuân An thành phố Long Khánh.
Cất giấu 286 bao đường cát.
Loại 50 kg một bao.
Trên bao bì có các dòng chữ bằng tiếng.
Nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng.
Việt Nam, chủ cơ sở chưa xuất trình.
Được các hóa đơn chứng từ liên quan.
Đến số hàng hóa trên.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua.
Những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Mở cửa phiên giao dịch sáng 21 tháng 3.
Công ty vàng bạc Phú Quý giảm.
Giá bán 50.000 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Và giảm 100.000 đồng một lượng.
Ở chiều bán ra so với cuối phiên giao dịch.
Trước đó xuống mức 67.
Đến 68,85 triệu đồng một lượng.
Giá vàng miếng SJC.
Do công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
Ở mức 67.
Đến 68,9 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra.
Mức giá này tăng 100.000 đồng một lượng.
Ở chiều mua vào và giữ nguyên.
Ở chiều bán ra.
Giá bán xăng đã lần đầu tiên.
Điều chỉnh giảm sau 7 kỳ điều chỉnh.
Tăng liên tiếp.
Trước đà giảm của thị trường thế giới.
Trong kỳ điều hành theo chu kỳ vào chiều nay.
Tháng 3, nhà điều hành đã đồng loạt.
Điều chỉnh giảm giá xăng dầu trong nước.
Cụ thể, xăng E5 RON 92.
Giảm 655 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 632 đồng một lít.
0.05 S giảm 1.635 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 1.673 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 S.
Giảm 564 đồng một kg.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Gạo 5% tấm của Việt Nam.
Đang được chào bán lên đến 420 đô la Mỹ một tấn.
Tăng hơn 5 đô la Mỹ.
So với một tuần trước.
Mặc dù nhu cầu ổn định.
Nhưng một số thương nhân vẫn đang do dự.
Trong việc ký hợp đồng mới.
Bởi chi phí vận chuyển tăng cao.
Do căng thẳng địa chính trị thế giới.
Cũng như chờ đợi việc.
Có thể một vài nước trong khu vực Đông Nam Á.
Sẽ nới hạn ngạch nhập khẩu gạo của Việt Nam.
Trong thời gian tới.
Một hiện tượng ít gặp trong những năm trở lại đây.
Là từ sau Tết Nguyên đán đến nay.
Mặt bằng lãi suất và doanh số.
Cho vay trên thị trường liên ngân hàng.
Liên tục duy trì ở mức khá cao.
Thông thường sau Tết, nhu cầu tín dụng giảm.
Kéo theo lãi suất giảm.
Lãi suất liên ngân hàng hiện giao động.
Từ 2,2 đến 3,7% một năm.
Tùy theo kỳ hạn.
Giảm 0,4 đến 0,5% một năm.
So với đầu tháng 3.
Thế nhưng vốn giao dịch của các nhà băng.
Đã không còn rẻ so với mức lãi suất giao dịch.
Gần 0% cách đây một năm.
Đối với kỳ hạn qua đêm.
Hiện có mức lãi suất 2% một năm.
Tăng từ 1 đến 8 lần.
Trong khi bình quân cả năm hai nghìn hai mươi.
Chỉ ở mức 0,74% một năm.
Hiện nay bởi nhiều lý do khác nhau.
Thì nhiều chủ sở hữu.
Đã nhờ người khác đứng tên.
Trên sổ đỏ nhà đất.
Tuy nhiên, việc đứng tên này.
Lại mang rất nhiều rủi ro.
Nếu không thỏa thuận chặt chẽ.
Thì người đứng tên có thể tự ý.
Thực hiện các giao dịch liên quan.
Gây ảnh hưởng đến quyền và lợi ích của chủ sở hữu.
Vậy làm thế nào để nắm được các rủi ro?
Khi nhờ người khác đứng tên.
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Người phụ nữ này có nhiều tài sản.

Bà kinh doanh rất thành công.
Xuất phát từ suy nghĩ.
Bà không muốn con cái biết mình có khối gia tài ấy.
Mà dựa dẫm.
Do đó, bà chọn cách nhờ người khác.
Mà bà thực sự tin tưởng để đứng tên.
Trên sổ đỏ của mình.
Để đảm bảo an toàn, tránh phiền phức.
Nếu người được nhờ nảy sinh sự tham lam.
Bà tự mình cất giữ giấy chứng nhận quyền.
Sở hữu nhà đất mang tên người khác.
Tôi thường nhờ những người là.
Họ hàng, người thân.
Anh em ruột thịt.

Hoặc là cháu chắt ruột thịt.
Làm xong giấy tờ thủ tục thì.
Tôi phải là người giữ sổ.
Đấy là cách bảo đảm an toàn nhất đối với tôi.
Trường hợp của ông Tuấn lại khác.
Khi ông nhờ hai vợ chồng.
Người cháu ruột của mình đứng tên sổ đỏ của ông.
Thì sau một thời gian ngắn.
Đứa cháu trai ruột của ông bị đột tử.
Vào lúc này, ông Tuấn đến gặp.
Cháu dâu để lấy lại sổ đỏ.
Và nhờ cháu dâu làm thủ tục sang tên.
Người cháu nhất định không sẵn sàng.
Bởi cho rằng sổ đỏ mang tên.
Hai vợ chồng cô thì nay chồng mất.
Tài sản ấy nghiễm nhiên thuộc về mình quản lý.
Người mà đứng tên ấy.
Mà người ta phải chịu.
Một cái trách nhiệm.
Với thi hành án chẳng hạn.
Thì người ta có thể lấy cái tài sản này làm đảm bảo.
Hoặc là người ta nợ nần gì đó.
Là người ta có thể gán cái miếng đất cho người khác.
Đấy, cái rủi ro.
Thứ tư là có thể người ta cứ.
Ví dụ như người ta chết.
Thì người ta có thể di chúc lại cho những người.
Để người ta thừa kế lại cho những người.
Mà con cháu của người ta.
Và một trường hợp nữa.
Là ví dụ như trong thời kỳ hôn nhân.
Người ta ly dị, ly hôn chẳng hạn.
Thì người ta có phải đưa ra tòa án.
Thì lại có thể lấy cái tài sản đó ra.
Để chia, phân chia.
Thế là cái người mà nhờ.
Là rất nhiều cái rủi ro.
Xét theo góc độ pháp lý.
Việc nhờ một người khác đứng tên trên sổ đỏ.
Là trái quy định của pháp luật.
Khoản 16 điều 3 Luật Đất đai.
hai nghìn mười ba quy định
13 quy định giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Là chứng thư pháp lý.
Để nhà nước xác nhận.
Quyền sử dụng đất.
Cũng như quyền sở hữu tài sản khác.
Gắn liền với đất.
Vì vậy, nếu không muốn gặp rủi ro.
Người dân tối kỵ.
Không nên nhờ người khác đứng tên.
Nhờ người khác đứng tên.
Của cái miếng đất của anh rồi.
Thì người ta có như tôi trên tôi vừa nói.
Là người ta có quyền định đoạt.
Anh có cầm cái sổ đỏ đó.
Người ta vẫn kiện anh được.
Người Đặng Văn Kiệt này là.
Tại sao anh lại cầm cái sổ đỏ của tôi?
Tên tôi mà, đất của tôi mà.
Tức là người ta đã có.
Cái chứng thư pháp lý nhà nước đã.
Đấy là cái quyền sử dụng đất của.
Cái người mà anh nhờ đứng tên rồi.
Vì vậy cái việc đấy.
Nó không có nghĩa là không xảy ra rủi ro.
Người ta có quyền lấy lại.
Sổ đỏ bất kể lúc nào.
Dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Thì việc nhờ người khác đứng tên.
Trên sổ đỏ của mình.
Cũng là điều tối kỵ.
Cách tốt nhất là người dân.
Không nên tự đưa mình vào tình thế.
Trao quyền cho người khác.
Định đoạt tài sản của mình.
Vì như vậy.
Có rất nhiều hệ lụy xảy ra.
Mà không lường trước được.